Một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy bằng hình thức ngụy trang trong trái cây để vận chuyển xe khách đi tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện bắt giữ.
Ngày 9 tháng 6, Công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang đối tượng Lý Vĩnh Thành.
Trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai bao tải trái cây.
Trong đó có 3 quả cam được cất giấu 200 g ma túy đá bên trong, số tiền 27 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Cũng với thủ đoạn tương tự, trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến ngày 9 tháng 6 năm hai nghìn.
Đối tượng Lý Vĩnh Thành đã 4 lần mua ma túy đá của một đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng trọng lượng gần 500 g, sau đó đem về địa bàn tỉnh Bạc Liêu để tiêu thụ.